Ngày 22 tháng 7 tại tỉnh Quảng Trị, Thượng tướng Lê Chiêm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và đoàn công tác Bộ Quốc phòng.
Đã đến viếng canh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ và thăm tặng quà các gia đình chính sách trên địa bàn nhân dịp 27 tháng 7.
Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9 và Nghĩa trang Liệt sĩ Trường Sơn, tỉnh Quảng Trị, đồng chí Thượng tướng Lê Chiêm.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã dâng hoa thắp hương viếng các anh hùng liệt sĩ, bày tỏ lòng thành kính.
Các anh đã hiến dâng cả tuổi thanh xuân và sương máu của mình cho nền độc lập tự do, cho dân tộc, cho Tổ quốc thân yêu.
Nhân dịp Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, đoàn công tác tặng 40 xuất quà cho các đối tượng chính sách trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Những món quà hôm nay thể hiện sự quan tâm, tri ân và động viên các đối tượng chính sách, các thương bệnh binh trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.